Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại khu dân cư thuộc phường 7, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đám cháy bắt đầu từ một ngôi nhà rồi lan sang các nhà xung quanh. Rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Tiền Giang đã điều 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Khu vực xảy ra cháy nằm cạnh bờ sông Bảo Định, nên khi hỏa hoạn xảy ra, các xà lan trên sông cũng đã tích cực hỗ trợ phun nước dập lửa.
Tuy nhiên, phải mất 2 giờ đồng hồ đám cháy mới được dập tắt.
Thống kê ban đầu cho biết, hỏa hoạn đã thiêu rụi 7 ngôi nhà và không gây thiệt hại về người. Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.